Nhanh chóng có mặt tại hiện trường khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, thu thập chứng cứ, dấu vết, điều tra xác minh vụ án.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ trên người bà Trần Thị Thu 4 tờ giấy vay nợ với tổng số tiền là 1 tỷ 570 triệu đồng.
Thể hiện bên cho vay là bà Trần Thị Thu, bên nợ là bà Nguyễn Thị Triệu, vợ ông Đàm Văn Lực.
Căn cứ vào dư luận phản ánh và căn cứ vào một số cái tài liệu và cái camera mà chúng tôi thu được tại nhà của ông Đặng Văn Lực.
Thì có thể sơ bộ xác định nguyên nhân ban đầu là được cho là có thể được cho là do mâu thuẫn nợ nần vay mượn.
Hiện công an tỉnh Điện Biên đã khởi tố vụ án và đang triệu tập những người có liên quan để đấu tranh làm rõ.
Sau 2 ngày xét xử và nghị án, chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 9 bị cáo có tuổi đời từ 18 đến 28 tuổi, cùng trú tại tỉnh Kiên Giang, tổng cộng 87 năm 6 tháng tù.
Về tội giết người. Nạn nhân trong vụ án mạng này là Nguyễn Văn Thuấn, sinh năm 1987, trú tại tỉnh Hải Dương.
Theo cáo trạng vào khoảng 2 giờ sáng ngày 20 tháng 5 năm 2019, tại một quán nhậu ở đường Trần Phú, thành phố Rạch Giá, nhóm của Trần Văn Nghiêm gồm Nghiêm, Nguyễn Thị Diễm Hương, Phan Văn Hoài, Phạm Văn Kết và bốn người khác đang ngồi nhậu.
Thì xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Thuấn và ba người đang ngồi nhậu ở bàn bên cạnh, mà nguyên nhân là do Thuấn mỉa mai hình xăm trên người của Hoài.
Cho rằng Nghiêm có ý khiêu khích nên Thuấn đã túm cổ áo đánh làm Nghiêm bị thương ở miệng.
Tức giận vì bị đánh vô cớ, bạn gái của Nghiêm là Diễm Hương đã gọi điện cho Lương Hoàng Nhân đến để trả thù.
Nhân rủ Trần Minh Thuận và Lương Phí Cường mang theo hung khí đến quán.
Lúc này Phạm Văn Thành và Lý Hoàng Hào là bạn của Nhân cũng mang hung khí đến.
Sau đó hai bên xông vào hỗn chiến.
Hậu quả, Thuấn bị nhóm của Nghiêm đâm và chém dẫn đến tử vong.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Thành và Thuận cùng 13 năm tù.
Nhân 14 năm tù, các bị cáo Nghiêm, Hào, Kết, Hoài, Hương, Cường nhận mức án từ 7 đến 10 năm tù về tội giết người.
Và buộc các bị cáo liên đới bồi thường số tiền hơn 100 triệu đồng cho gia đình bị hại và cấp dưỡng cho con nạn nhân theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa phá thành công chuyên án đưa ma túy từ cửa khẩu Bờ Y tỉnh Con Tum về tỉnh Đắk Lắk tiêu thụ.
Bắt ba đối tượng thu giữ một.
Kg ma túy đá.
Sau một thời gian xác lập chuyên án, theo dõi đường dây chuyên đưa ma túy từ cửa khẩu Bờ Y tỉnh Con Tum về tỉnh Đắk Lắk tiêu thụ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 3 giờ 30 phút sáng nay, trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Cư Né, huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Lực lượng chức năng đã tiến hành dừng chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát 81A 10621 lưu thông hướng Gia Lai đi Đắk Lắk để kiểm tra.
Tài xế điều khiển xe ô tô là Lê Thái Anh, trú tại tỉnh Gia Lai. Lúc này trên xe còn có hai thanh niên là Hoàng Linh và Lưu Văn Thái.
Qua khám xét, tổ công tác phát hiện có một bịch chất rắn màu trắng được giấu dưới gầm ghế xe ô tô.
Đấu tranh nhanh, lực lượng công an đã làm rõ túi chất rắn màu trắng này là ma túy đá của đối tượng Hoàng Linh.
Linh khai nhận được một người tên là Đức thuê đến cửa khẩu Bờ Y tỉnh Con Tum mua 1,8 kg ma túy đá của một người nước ngoài với giá 450 triệu đồng.
Rồi mang về giao cho một người phụ nữ tên là Dung ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc.
Giao xong, Linh sẽ được Đức trả 36 triệu đồng tiền công.
Sau đó Linh thuê Thái Anh điều khiển xe ô tô trở lên cửa khẩu Bờ Y tỉnh Con Tum để lấy ma túy.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk đang đấu tranh mở rộng để xử lý những đối tượng có liên quan trong chuyên án này.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Vũng Tàu đã bắt tạm giam Lưu Hồng Quân, 21 tuổi.
Trú tại quận Gò Vấp, tp hcm về hành vi cướp giật tài sản.
Chiều ngày 4 tháng 5, ông Phạm Văn Chiến, trú tại thành phố Vũng Tàu, đang đi bộ trong khu đô thị Chí Linh.
Thì bị một đối tượng đi xe máy từ phía sau vượt lên cướp giật chiếc ví da ông Chiến cầm trên tay.
Theo trình báo của nạn nhân, bên trong ví da có nhiều tài sản trị giá khoảng 45 triệu đồng.
Nhận được tin báo của bị hại, các trinh sát vào cuộc xác minh, truy xét.
Qua đó xác định Lưu Hồng Quân là đối tượng trực tiếp gây ra vụ án.
Làm việc với công an, Quân khai nhận.
Ngày bốn tháng 5, đối tượng cùng với Dương Văn Thuận, 24 tuổi, trú tại Đồng Nai.
Hiện đang bỏ trốn, rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Số tài sản chiếm đoạt được chúng mang đến tp hcm nhờ Nguyễn Hoàng Nguyên mang đi tiêu thụ.
Hiện Nguyên cũng đã bị bắt tạm giam về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Quá trình điều tra, công an xác định Quân và Thuận cũng chính là thủ phạm cướp giật chiếc điện thoại iPhone 11 Pro Max.
Của một người phụ nữ vào ngày 30 tháng 4 cũng tại địa điểm trên.
Thưa quý vị, hôm nay đã là ngày thứ hai sau khi phạm nhân Triệu Quân Sự bị phát hiện bắt giữ tại Quảng Nam.
Suốt hành trình 15 ngày lần theo dấu vết của Triệu Quân Sự, công an các đơn vị địa phương phối hợp với lực lượng quân đội.
Đã sớm phát hiện và bắt giữ được đối tượng trong thời gian nhanh nhất.
Nhìn lại quá trình bắt giữ phạm nhân đặc biệt nguy hiểm này mới thấy hết được mọi khó khăn gian khổ.
Mà những chiến sĩ công an, quân đội phải trải qua.
Để bắt giữ bằng được đối tượng.
Ngày 3 tháng 6, cả nước hay tin Triệu Quân Sự, phạm nhân đang thụ án chung thân, đã nhảy rào trốn khỏi trại giam quân sự.
Khu vực miền Trung quân khu 5 ở Quảng Ngãi.
Sự việc nhanh chóng được chú ý khi thông tin đối tượng Triệu Quân Sự đã bỏ xe máy, trốn chạy lên đèo Hải Vân.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ của công an thành phố Đà Nẵng lúc này được huy động cùng với lực lượng quân sự thành phố.
Có mặt để phong tỏa toàn bộ khu vực đèo.

Với địa hình hiểm trở đã khiến lực lượng công an thành phố Đà Nẵng gặp rất nhiều khó khăn.
Đội hình chó nghiệp vụ đã được trưng dụng nhằm truy bằng được dấu vết của Triệu Quân Sự tại đèo Hải Vân.
Tất cả mọi đường mòn lối mở ở khu vực đèo đều được lực lượng công an quân đội chia nhau chốt chặn.
Với sự ma mãnh của mình, Triệu Quân Sự lần theo bờ biển vào lại trung tâm thành phố Đà Nẵng và quay lại thành phố Tam Kỳ.
Trong khi đang mải mê chơi game tại quán internet, ngày 18 tháng 6, Sự đã bị lực lượng công an thành phố Tam Kỳ phát hiện bắt giữ.
Khi làm việc với Triệu Quân Sự, một phạm nhân đặc biệt nguy hiểm, các cán bộ chiến sĩ công an vẫn giữ thái độ bình tĩnh, ổn định tâm lý để sự hợp tác với cơ quan điều tra.
Ngược lại với không khí căng thẳng thường thấy, tại cơ quan công an, Triệu Quân Sự vui vẻ kể lại quá trình vượt ngục của mình.
Hình ảnh những cán bộ điều tra gần gũi trò chuyện với một đối tượng được xem là đặc biệt nguy hiểm đã khiến nhiều người dân theo dõi ngỡ ngàng.
Điều đó thể hiện cao độ về tính nhân văn, tinh thần cao cả của người lính hình sự và toàn lực lượng công an nhân dân.
điều đó thể hiện cao độ về tính nhân văn tinh thần cao cả của người lính hình sự và toàn lực lượng công an nhân dân
hiện triệu quân sự đang bị tạm giữ tại trại tạm sàn thái mô tăn tì tỉnh quảng nam để phục vụ quá trình xác minh điều tra
Truyền thống của ngành công an giữ vững là ngọn lửa lực lượng công an anh hùng, không quản ngại ngày đêm, vượt khó vượt khổ để đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân. Hiện Triệu Quân Sự đang bị tạm giữ tại trại tạm giam thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam để phục vụ quá trình xác minh điều tra. Chính bằng sự quyết tâm của toàn lực lượng công an, sự phối hợp nhịp nhàng với nhiều lực lượng và nhất là sự hỗ trợ hết mình của quần chúng nhân dân.
Đã giúp truy bắt thành công phạm nhân đặc biệt nguy hiểm.
Từ đây, người dân có thêm niềm tin vào lực lượng công an nhân dân và thêm quý trọng những cống hiến hy sinh vì bình yên cuộc sống.
Vào khoảng 11 giờ 30 phút trưa ngày hôm nay, xe khách giường nằm loại 45 chỗ mang biển kiểm soát 37B 02340 của nhà xe Ngọc Dũng lưu thông theo hướng Bắc Nam.
Khi lưu thông trên quốc lộ 1A tới giữa cầu Nguyệt Viên, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, tài xế phát hiện khói bốc lên từ khu vực đầu xe.
Khi tài xế dừng xe xuống kiểm tra thì lửa đã bốc lên dữ dội. Lúc này tài xế đã hô hoán hành khách nhanh chóng rời khỏi xe và chỉ ít phút sau ngọn lửa đã bao trùm cả chiếc xe.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an Thanh Hóa đã huy động hai xe chữa cháy và một xe bồn đến dập lửa.
Tuy nhiên do trời nắng nóng, khu vực giữa cầu thoáng có gió mạnh nên lửa bùng phát ngày càng nhanh, lan rộng khắp xe.
Tới khoảng 12 giờ 10 phút, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn. May mắn là vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng gần như toàn bộ chiếc xe khách đã bị thiêu rụi, giao thông qua cầu Nguyệt Viên bị ùn tắc.
Đại diện nhà xe cho biết xe chạy xuất phát từ Bắc Ninh về Nghệ An vào 7 giờ sáng ngày hôm nay. Khi đi đến địa điểm trên thì xảy ra vụ hỏa hoạn.
Vào thời điểm đó, trên xe có gần 15 người, bao gồm cả hành khách và nhân viên nhà xe. Hiện cơ quan chức năng đang điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Theo kế hoạch của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, học sinh của các trường trên địa bàn sẽ hoàn thành chương trình giáo dục học kỳ 2 trước ngày 11 tháng 7 và kết thúc năm học trước ngày 15 tháng 7.
Cụ thể là học sinh tất cả các cấp học từ mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên sẽ kết thúc học kỳ 2 của năm học 2019-2020 vào ngày 10.
Ngày 14 tháng 7, học sinh Hà Nội sẽ kết thúc năm học.

Việc xét công nhận hoàn thành chương trình tiểu học và xét công nhận tốt nghiệp trung học cơ sở trước ngày 31 tháng 7, cùng đó hoàn thành tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông trước ngày 15 tháng.
Trước đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết đang dự kiến ngày tựu trường năm học mới sớm nhất là ngày 1 tháng 9 nhằm kéo dài thời gian nghỉ hè cho học sinh.
Căn cứ vào khung thời gian năm học mà Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định, UBND cấp tỉnh sẽ ban hành quyết định về khung thời gian năm học phù hợp với điều kiện thực tiễn của địa phương mình.
Đặc biệt, trong khoảng thời gian từ ngày tựu trường đến ngày khai giảng, các cơ sở giáo dục chỉ làm công tác tổ chức, chuẩn bị, sắp xếp kế hoạch cho năm học, không tổ chức dạy học trước khai giảng.
Việc dạy và học chỉ được tiến hành chính thức sau khai giảng năm học mới.
Theo thông tin từ Cục Bảo vệ Thực vật vào ngày hôm nay.
Lô vải thiều tươi đầu tiên xuất đi thị trường Nhật Bản bằng đường hàng không, cập bến và hoàn thành các thủ tục hải quan theo yêu cầu của Nhật Bản.
Hiện tại lô hàng 2 tấn vải thiều tươi đang trong kho lạnh chờ được phân phối tới hệ thống các siêu thị của Nhật.
Phía Nhật Bản đang rất vui mừng và háo hức chào đón những trái vải tươi đầu tiên của Việt Nam.
Đặc biệt khi lô hàng này đã vượt qua nhiều thủ tục và quy trình khắt khe của nước này.
Trước khi được chuyển sang Nhật Bản, vải thiều Việt Nam đã được chuyên gia Nhật Bản kiểm tra.
Đánh giá cũng như được kiểm dịch khử trùng cẩn thận trước khi lên đường xuất ngoại.
Dự kiến khoảng 100 tấn vải thiều tươi sẽ xuất khẩu thành công vào thị trường Nhật Bản trong năm nay.
Thưa quý vị và các bạn, tin giả đang là vấn nạn nhức nhối trên mạng xã hội.
Không chỉ ở Việt Nam, tin giả đang là một đại dịch ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Thật giả, trắng đen lẫn lộn gây ra bao nhiêu phiền phức với nhiều hệ lụy khó lường.
Bởi vậy, hơn lúc nào hết, báo chí cần phát huy vai trò định hướng và làm chủ dòng chảy thông tin trên mạng xã hội.
Thực sự là người dẫn dắt và hướng dẫn dư luận.
Khi mạng xã hội phát triển, bên cạnh những mặt tích cực như tốc độ chia sẻ, lan truyền thông tin một cách nhanh chóng.
Đồng thời cũng kéo theo nạn tin giả, tin xấu độc, gây hệ lụy khó lường.
Ngay từ khi Trung Quốc công bố có dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Song song với đó là một đại dịch mới tràn lan trên không gian mạng tại nhiều nước.
Qua các nền tảng xuyên biên giới như Facebook, YouTube.
Đó chính là đại dịch tin giả về Covid-19. Các cái trường hợp về tình hình dịch bệnh, rồi thì xuyên tạc về tình hình dịch bệnh, số lượng người hay là những cái người mà bị tử.
Vong thì nó đã ảnh hưởng gây sự hoảng loạn trong quần chúng nhân dân. Và cái ví dụ.
đó chính là đại dịch tiêu chí đầu tiên để chống tin giả là nhà báo đến tận nơi

tuy nhiên chỉ đến khi có sự trợ giúp từ việc phát triển nhanh chóng của các trang mạng xã hội
mới gần sự trở thành một đại dịch
chính vì vậy các cơ quan báo chí với những công cụ của mình

không trao tặng lợi thế cho mạng xã hội trong thông tin
Người ta đã nói rằng là trong thời đại thông tin ấy.
Thì cái hiệu quả của thông tin đấy.
Là do cách truyền tin.
Còn lượng thông tin chỉ 20%, có khi nói đầy vào tai người ta, người ta không nghe.
Nhưng chỉ cần một cái kênh thông tin nó chuẩn này thì lại vào được hết.
Mối quan hệ giữa mạng xã hội và báo chí phải được.
Tất cả các ban biên tập xử lý một cách căn cơ.
Không thể để mạng xã hội dẫn dắt, cho nên nhiều nhà báo của chúng ta.
Ngồi tại phòng làm việc.
Đọc mạng xã hội.
Đấy là một trong những tử huyệt đã làm mất uy tín của ngòi bút.
Làm mất thanh danh của một tờ báo.
Hãy dựa vào nhân dân.
Lắng nghe ý kiến của nhân dân.
Và bản thân mình.
Nói như cố nhà báo Hữu Thọ.
Bốn chữ đó thôi.
Vấn nạn tin giả.
Từng bước sẽ được khắc phục.
Từng bước sẽ giải quyết.
Trong bối cảnh văn bản pháp lý để quản lý thông tin truyền thông trên môi trường mạng đang còn hoàn thiện.
Việc xử lý tin giả còn chậm, còn nhẹ, chưa đủ sức răn đe.
Trong khi tin giả ngày càng có xu hướng phát triển và tinh vi hơn.
Thì vai trò, vị trí của nhà báo trong việc ngăn chặn tin giả trên mạng xã hội là rất quan.
Trọng. Hiện nay, hầu hết các nhà báo.
trên trang cá nhân

điều này cũng góp phần định hướng dự luận
Cung cấp tin thật tới công chúng. Điều này cũng góp phần định hướng dư luận, không để xảy ra khoảng trống thông tin cho tin giả xuất hiện, tiếp cận công chúng.
Sau 4 ngày diễn ra sôi nổi, Hội diễn nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 11 năm 2020, khu vực 5.
Đã tổ chức bế mạc vào tối ngày hôm qua tại Trung tâm Văn hóa tỉnh Cà Mau.
Hội diễn nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 11 khu vực 5.
Diễn ra từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 6 năm 2020.
Với sự tham gia của hơn 540 diễn viên, cán bộ chiến sĩ.
Của 18 đoàn nghệ thuật quần chúng công an nhân dân các tỉnh và thành phố.
Tham gia hội diễn lần này.
Các đoàn đã khai thác được nét đặc trưng văn hóa truyền thống của từng địa phương.
Để từ đó xây dựng các chương trình đặc sắc.
Tạo nên những bức tranh nghệ thuật rực rỡ sắc màu.
Thể hiện qua 79 tiết mục ca mối nhạc.
Với nhiều nội dung phong phú, ca ngợi Đảng, Bác Hồ.
Tình yêu quê hương đất nước, ca ngợi người chiến sĩ công an.
Bản lĩnh, nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Tất cả đã tạo nên một không gian nghệ thuật độc đáo.
Mang đến cho khán giả nhiều cảm xúc khó quên.
Nhiều đoàn đã có sự chỉ đạo sát sao của lãnh đạo đơn vị.
Đầu tư về kịch bản, dàn dựng, tập luyện công phu.
Nghiêm túc và có nhiều sáng tạo trong nghệ thuật.
Nhiều chương trình có chủ đề hay, bố cục chặt chẽ.
Kết cấu hợp lý, phong phú về các thể loại.
Có những chương trình đã thật sự cuốn hút khán giả.
Và thuyết phục được các nhà chuyên môn.
Nhiều tiết mục đã khai thác rất tốt bản sắc vùng miền.
Đồng thời sân khấu hóa một cách hợp lý các nhiệm vụ.
Công việc đặc thù của người chiến sĩ công an nhân dân.
Tại buổi bế mạc, ban tổ chức đã trao giải nhất.
Cho đoàn nghệ thuật quần chúng công an tỉnh Cà Mau.
Đoàn nghệ thuật quần chúng công an các tỉnh, thành phố.
Đồng Nai, Hải Phòng, Cần Thơ, An Giang và Đồng Tháp đạt giải nhì.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao 6 giải ba và 5 giải khuyến khích cho các đoàn.
Trao giấy chứng nhận cho 16 tiết mục đạt giải A.
Tiết mục đạt giải B và 34 tiết mục đạt giải C.
Có chất lượng tốt tại hội diễn.
Nét mới tại hội diễn lần này, các đoàn nghệ thuật quần chúng.
Ngoài việc bám sát chủ đề hội diễn.
Đã chú ý thể hiện sâu đậm hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân.
Trên mặt trận bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vì bình yên cuộc sống, vì hạnh phúc của nhân dân.
Đồng thời bám sát tình hình thời sự thực tế của địa phương.
Và nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Được thể hiện qua các tác phẩm hội diễn đợt này.
Nhiều đoàn phản ánh đậm nét về hình ảnh người chiến sĩ công an.
Phối hợp với các lực lượng chức năng và nhân dân trong phòng chống đại dịch Covid-19.
Và thể hiện rõ nét chủ trương của Bộ Công an đưa lực lượng công an chính quy về đảm nhiệm công an xã.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Hội diễn nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 11 năm 2020.
Do Bộ Công an tổ chức là hoạt động thiết thực hướng đến kỷ niệm 75 năm.
Ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân 19 tháng 8 năm 1945.
Tháng 8 năm 2020, 15 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
mười chín tháng tám năm hai nghìn năm mười chín tháng tám năm hai nghìn hai mươi
19 tháng 8 năm 2020 và chào mừng.
Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đây cũng là dịp để đánh giá chất lượng phong trào nghệ thuật quần chúng của lực lượng công an nhân dân.
Xây dựng môi trường văn hóa, đời sống văn hóa tinh thần lành mạnh của cán bộ chiến sĩ.
Tuyên truyền quảng bá các tác phẩm nghệ thuật về đề tài công an nhân dân.
Cổ vũ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
đại hội đảng bộ các cấp tiến tới đảng